Cũng trong sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết địa phương này tiếp tục ghi nhận thêm 8 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm lên 70 ca.
Trong số các trường hợp dương tính vừa được ghi nhận thì có 4 ca đã được đưa đi cách ly tập trung.
Đây là những F1 liên quan đến các ca COVID-19 ở xã Phổ Châu và phường Phổ Thạnh của thị xã Đức Phổ đã được công bố những ngày trước.
Bốn trường hợp còn lại ở trong khu vực phong tỏa tại phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Hiện ngành y tế đang tiếp tục sàng lọc COVID-19 toàn bộ 33.000 người dân ở xã Phổ Châu và phường Phổ Thạnh.
Công tác này được tăng tốc thực hiện bằng hai hình thức: lấy mẫu gộp trong cộng đồng và test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi chưa ghi nhận ca mắc mới nào ngoài khu vực thị xã Đức Phổ.